Phòng Cảnh sát Giao thông Đường sắt Đường bộ Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân xử lý nghiêm các phương tiện xe thô sơ, cơ giới, xe tự chế chở hàng cồng kềnh vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thời gian qua, các phương tiện thô sơ, xe cơ giới 3 4 bánh hoạt động trên địa bàn tp Hồ Chí Minh có nhiều diễn biến phức tạp.
Đây là một trong những nguyên nhân làm gia tăng tai nạn giao thông và kẹt xe trên địa bàn.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, chỉ trong buổi sáng ra quân, đội cảnh sát giao thông Bình Triệu đã kiểm tra, xử lý nhiều trường hợp xe máy chở hàng cồng kềnh, xe máy tự chế, xe ba bánh chở hàng quá khổ, xe ba gác chở tôn.
Các chủ xe đều thừa nhận sai phạm của mình. Nguy hiểm thì nói chung là mình cũng cảm thấy là nguy hiểm.
Vì cái điều kiện nó khó khăn quá, không để mà nâng cấp cái xe nó lên thành cái xe tốt hơn, đảm bảo hơn. Địa bàn của đội Bình Triệu thì nó nằm trong cái trục đường là có nhiều cái xí nghiệp, có nhiều cửa hàng vật liệu xây dựng và đặc biệt có một cái chợ đầu mối rất lớn, chợ đầu mối nông sản rất lớn và tập trung là những cái xe tải ra vô và những cái xe ba gác, xích lô, những cái xe kéo đẩy và thường xuyên vô lấy hàng hóa đi về thành phố để cung cấp cho các chợ nhỏ lẻ.
Cho nên xảy ra các tình trạng là xe ba gác chở hàng cồng kềnh, chở sắt thép, chở hàng cồng kềnh, xe đẩy chở rau quả.
Thì nó sẽ xảy ra là mất an toàn giao thông và ảnh hưởng tới tính mạng của những người tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường sắt, Đường bộ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, thời gian qua lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với nhiều lực lượng và cơ quan chức năng ra quân tiến hành kiểm tra.
Xử phạt 1.382 trường hợp xe cơ giới ba bánh, xe thô sơ vi phạm các quy định pháp luật khi tham gia giao thông.
Trong đó có 302 trường hợp vi phạm chở hàng hóa cồng kềnh, 582 trường hợp vi phạm đi vào đường cấm, khu vực cấm.
Lý do là thường xảy ra tai nạn va quẹt giao thông với tình trạng cũng chen lấn làm nghẹt đường lưu thông, thì nếu chính phủ và nhà nước đã quyết định thì nên làm triệt để. Nếu mà có nghị định đền bù cho một chiếc xe bao nhiêu tiền thì nên nhà nước hỗ trợ cho người dân chạy ba gác máy để mà có thêm thu nhập ổn định để làm một việc khác.
Cùng với việc ra quân xử lý nghiêm các phương tiện xe thô sơ, cơ giới, xe tự chế chở hàng cồng kềnh, vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát giao thông đường sắt đường bộ Công an tp Hồ Chí Minh còn phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân và các đội cảnh sát giao thông.
Công an các quận, huyện trên địa bàn thành phố gửi thông báo về địa phương nơi cư trú đối với các trường hợp người điều khiển phương tiện xe thô sơ, xe cơ giới 3, 4 bánh vi phạm luật giao thông đường bộ.